thời tiết không thuận lợi cho các hoạt động lưu thông của tàu thuyền
và sau đây là dự báo thời tiết trong ba ngày tại các khu vực trên cả nước